Thưa quý vị, những ngày qua mưa lớn đã gây ra lũ quét, sạt lở đất nghiêm trọng tại nhiều tỉnh vùng núi phía Bắc.
Trong đó đã ghi nhận 7 người thiệt mạng tại Lai Châu, Sơn La và Yên Bái.
Tại tỉnh Lai Châu, từ ngày 4 tháng 8 đến nay trên địa bàn tỉnh có mưa to.
Cục bộ có nơi mưa rất to và rông gây ra lũ quét, sạt lở đất tại nhiều huyện trong tỉnh, làm cho 4 người thiệt mạng, 3 người bị thương.
Tại các huyện Sìn Hồ, Phong Thổ, Nậm Nhùn và Mường Tè, hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở xuống các tuyến đường.
Làm lún nứt, gây ách tắc giao thông, ảnh hưởng tới nhà ở của 50 hộ dân.
Còn trên địa bàn tỉnh Sơn La, do mưa to kéo dài đã làm sạt lở đất đá, nước lũ khiến một người dân tại xã Triềng Lao, huyện Mường La bị cuốn trôi.
Tám nhà dân sập đổ hoàn toàn, 28 hộ dân phải di rời khẩn cấp.
Còn tại tỉnh Yên Bái, tính đến chiều tối ngày 5 tháng 8, trên địa bàn các xã Khao Mang, Lao Trải, Hồ Bốn của huyện Mù Cang Chải có mưa to và rất to.
Mưa lớn dẫn đến lũ ống, sạt lở đất vào nhà dân.
Làm cho hai cháu nhỏ thiệt mạng.
Liên quan đến vụ sạt lở nghiêm trọng tại đèo đất đường số 8 thuộc tỉnh Bô Ly Khăm Xây của Lào khiến cho nhiều phương tiện và các lái xe, hành khách bị mắc kẹt.
Đến tối thứ ngày 5 tháng 8, toàn bộ 45 người Việt bị mắc kẹt đã được lực lượng cứu hộ của quân đội Lào giải cứu đưa ra ngoài an toàn.
Theo thông tin ban đầu, có tất cả 45 người Việt đi trên 22 xe bị mắc kẹt.
Tại đoạn đường từ km 45 đến km 66. Sau khi được cứu nạn, tất cả 45 người hiện đang được chăm sóc và sức khỏe dần hồi phục.
Thông tin từ đội cứu hộ cho biết hiện có một xe tải bị vùi cùng với lái xe.
Tuy nhiên chưa rõ đó là lái xe người Lào hay người Việt.
Toàn bộ các xe khách chạy từ Lào sang Việt Nam bị mắc kẹt ở đầu phía Lào đến nay đã quay đầu và chuyển sang đi cửa khẩu Cha Lo để về tới Việt Nam.
Trong thời gian sửa chữa, đám cháy xuất phát từ khu vực tầng 6 quán karaoke, ngọn lửa bốc lên trong quá trình hàn xì sửa chữa quán.
Ngay khi nhận được tin báo, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đã có mặt tại hiện trường.